Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 23 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự và phát biểu khai mạc Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Cùng dự có Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Chủ tịch ASEAN 2024 Sòn Say Sì Phan Đòn, Ngài Cao Kim Hôn, Tổng thư ký ASEAN.
Cùng gần 400 đại biểu, đại diện chính phủ, các đại sứ, học giả, cộng đồng doanh nghiệp, đại biểu từ ASEAN, các đối tác và các tổ chức quốc tế. Diễn đàn Tương lai ASEAN là ý tưởng của Việt Nam với mong muốn đóng góp cùng các nước thành viên, các bạn bè, đối tác của ASEAN và các tầng lớp người dân ASEAN thúc đẩy định hình con đường phát triển tương lai cho ASEAN. Với chủ đề xây dựng cộng đồng ASEAN phát triển nhanh, bền vững, lấy người dân làm trung tâm, diễn đàn lần này có 3 đặc điểm chính là diễn đàn mở, đa thành phần và hướng tới tương lai, có sự tham gia tích cực, rộng khắp của các tầng lớp người dân ASEAN.
Muốn đưa ra ba thông điệp chính.
Sự đóng góp chủ động tích cực của Việt Nam đối với ASEAN.
Tầm nhìn xa hơn, hướng tới tương lai.
Tầm nhìn rộng hơn, toàn diện hơn, không chỉ giới hạn ở khu vực mà mở rộng trên toàn cầu.
Có sự tham gia của đông đảo các tầng lớp người dân Việt Nam và ASEAN.
Diễn đàn Tương lai ASEAN sẽ là kênh cung cấp các ý tưởng, sáng kiến cho quá trình xây dựng tầm nhìn ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Và đóng góp tiếng nói của khu vực tại hội nghị thượng đỉnh tương lai của Liên Hợp Quốc dự kiến được tổ chức vào tháng 9 tới đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, gần 3 thập kỷ tham gia ASEAN.
Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Luôn nỗ lực hết mình vì cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, có vai trò vị thế ngày càng cao trong khu vực và trên thế giới.
Con đường phát triển của Việt Nam trong tiến trình đổi mới, hội nhập luôn gắn liền với ASEAN.
Và đã gặt hái được nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
ASEAN đang hướng đến các mục tiêu đến năm 2045 với khát vọng về một cộng đồng phát triển năng động, gắn kết và tự cường.
Tăng cường đoàn kết hợp tác thống nhất trong đa dạng, nêu cao tinh thần độc lập, tự cường, tự chủ chiến lược của ASEAN.
Phát huy vai trò trung tâm của ASEAN, đồng thời tôn trọng sự khác biệt.
Bảo đảm hài hòa lợi ích.
Kiên định lập trường nguyên tắc của ASEAN về các vấn đề an ninh, phát triển của khu vực và trên thế giới.
Tăng cường tin cậy chiến lược trong ASEAN và trong quan hệ với các đối tác.
Góp phần ngăn ngừa xung đột, duy trì một môi trường hòa bình, an ninh ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Tăng cường chuyển đổi số, phát triển xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế số.
Thúc đẩy đổi.
Sáng tạo, khởi nghiệp tạo ra các động lực tăng trưởng mới, bền vững cho ASEAN trong thời gian tới.
Tăng cường huy động mọi cái nguồn lực xã hội, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nhất là hợp tác công tư.
Tạo đột phá chiến lược về thể chế, nhân lực, hạ tầng và quản trị quốc gia, giúp ASEAN phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa.
Cùng các quốc gia thành viên, các đối tác và bạn bè của ASEAN chung tay viết tiếp những câu chuyện thành công.
Mở ra tương lai chiến lược mới cho một cộng đồng ASEAN năng động, tự cường, đoàn kết, thống nhất trong đa dạng.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và thế giới.
Cũng tại diễn đàn, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Chủ tịch ASEAN 2024 Sỏn Say Sì Phan Đon.
Và các đại biểu đã có bài phát biểu quan trọng cả trực tiếp và trực tuyến.
Khẳng định sức sống, giá trị và tương lai thịnh vượng hơn, bền vững hơn của ASEAN.
Đưa ASEAN đến gần hơn với người dân vì lợi ích thiết thực của người dân.